Sau một tuần Hà Nội quyết định lập 30 chốt giám sát người và xe vào thủ đô.
Thì đến nay lực lượng chức năng đã phát hiện kiểm tra khoảng 12.000 trường hợp lái xe.
Và người ngồi trên ô tô tại các chốt bảo đảm yêu cầu chống dịch covid mười chín.
Trong tổng số các trường hợp phát hiện thì có 6 trường hợp thân nhiệt cao hơn bình thường.
Bên cạnh đó, 30 tổ công tác cũng có nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Tuyên truyền vận động người dân thực hiện nghiêm các nội dung của chỉ thị 16 chính phủ.
Chỉ thị 05 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội về việc phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Xử lý nghiêm các hành vi cố tình vi phạm theo quy định.
Đối với các phương tiện di chuyển từ nội thành Hà Nội, khu vực có cách ly.
Bệnh nhân dương tính covid mười chín được yêu cầu quay đầu xe, không lưu thông vào địa phận tỉnh khác.
Đối với phương tiện di chuyển từ vùng không có dịch, tổ liên ngành kiểm tra thân nhiệt.
Nếu bảo đảm thì lực lượng chức năng mời tài xế tiếp tục di chuyển.
Tất cả người ngồi trên phương tiện đều được yêu cầu kiểm tra thân nhiệt theo đúng quy trình.
Đối với trường hợp từ 37,5 độ trở lên sẽ phải kiểm tra và đo thân nhiệt nhiều lần.
Nếu không giảm sẽ được cách ly ngay tại chốt và xử lý theo đúng quy trình của Bộ Y tế đề ra.